Quang Hiển đã triệu tập anh Thọ đến nhà để làm cho ra nhẽ. Khi anh Thọ đến thì bị Hiển, Tuấn, Quý, sau đó là Vạn, Dương dùng gậy cao su đánh nhiều nhát vào đầu và người anh Thọ. Trong khi anh Thọ bị đánh, Trịnh Thị Ngọc có mặt và chứng kiến sự việc nhưng đã không can ngăn.
Đến 22 giờ cùng ngày, Hiển phát hiện anh Thọ chết.
Sau khi bàn bạc, vào sáng hôm sau, Hiển thuê xe chở thi thể anh Thọ ném xuống đèo Daguri.
Xã Đa Mi, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Hồng Sơn và Nguyễn Đình Công.
Cùng trú tại thị trấn Quảng Phú, huyện Chư Mơ Ga để điều tra về hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Với số tiền lên đến trên 19 tỷ đồng.
Liên quan đến đường dây đánh bạc này, trước đó công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khởi tố bắt tạm giam đối với Bùi Đức Thành.
Trú tại xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra, khoảng đầu tháng 6 năm 2019, biết Thành là đối tượng chuyên tổ chức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Nên Sơn và Công đã liên hệ đặt mua một tài khoản, mục đích là về tổ chức cá độ bóng đá cho các con bạc trên địa bàn.
Sau đó Thành đồng ý và bán cho hai đối tượng này một tài khoản trị giá 1.000 điểm, tương ứng với số tiền 40 triệu đồng.
Sau khi có được tài khoản trên, các đối tượng đã tổ chức cá độ bóng đá với nhiều con bạc khác qua trang web bóng88.com.
Bước đầu công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ từ đầu tháng 6 đến tháng 7 năm 2000.
Chỉ trong vòng một tháng, đường dây đánh bạc của Thành, Sơn và Công đã tổ chức cá độ bóng đá với các con bạc, số tiền giao dịch trên 19 tỷ đồng.
Hiện còn nhiều đối tượng liên quan đến đường dây đánh bạc này đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột điều tra làm rõ.
Trong khi đó tại tỉnh Nghệ An, Công an huyện Hưng Nguyên cho biết đơn vị đang tạm giữ 14 trong tổng số 21 đối tượng liên quan tới hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trong đó có 8 đối tượng nữ và 13 đối tượng nam tuổi trung bình từ 24 đến 50.
Đến từ các huyện Thanh Trương, Nam Đàn, Hưng Nguyên và thành phố Vinh.
Đây là nhóm đối tượng từng có các tiền án tiền sự về tội đánh bạc.
Địa điểm mà các đối tượng tổ chức đánh bạc là nhà ông Phan Văn Dương ở xã Hưng Đạo, huyện Hưng Nguyên.
Lực lượng công an đã thu giữ 180 triệu đồng tiền mặt, hai xe ô tô và một bộ sóc đĩa.
Cầm đầu nhóm đánh bạc này là Lê Văn Định sinh năm 1990 và Phan Văn Hà sinh năm 1982, cả hai cùng trú tại huyện Hưng Nguyên.
Để qua mắt lực lượng chức năng, các đối tượng dùng xe ô tô đưa đón các con bạc đến địa điểm được bố trí sẵn.
Tại địa điểm đánh bạc, bọn chúng phân công người cảnh giới, xung quanh tường bố trí hệ thống camera giám sát và dùng khóa khóa kiên cố cửa cổng ra vào.
Nhóm đánh bạc này thường xuyên thay đổi địa điểm cũng như phương thức, thậm chí có lúc đánh giữa cánh đồng và trên rừng.
Các huyện thuộc vùng U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang, nơi vốn dĩ được cho là yên bình.
Thời gian gần đây lại nổi lên hàng loạt vụ mất trộm tài sản của người dân vào đêm khuya với thủ đoạn hết sức nhanh nhạy và chuyên nghiệp.
Trong đó nguyên nhân cũng do sự chủ quan, lơ là, mất cảnh giác của người dân.
Điển hình là vụ mất trộm tại nhà ông Sơn Ngọc Rum ở ấp Kinh 5, xã An Minh Bắc, huyện U Minh Thượng vào rạng sáng ngày 1 tháng 6 năm 2019.
Bọn trộm đột nhập vào nhà từ cửa sau, cúp cầu ra điện rồi lấy trộm tài sản gồm một tivi, hai điện thoại di động.
Sau đó mở cửa trước lên xe.
điển hình là vụ mất trộm tại nhà ông sơn ngọc vung ở ấp kinh năm xã an minh bắc huyện u minh thượng vào dạng sáng ngày một tháng sáu năm hai nghìn mười chín
Trước tình hình người dân liên tiếp đến trình báo về việc bị kẻ trộm đột nhập vào nhà lấy trộm tài sản, Công an huyện U Minh Thượng phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kiên Giang thành lập chuyên án truy xét.
Chỉ sau thời gian ngắn, thủ đoạn và chân dung của băng trộm đã được phác thảo.
Thì thủ đoạn thì đối tượng này là đột nhập vào những cái nhà đơn sơ, nhà cái cửa không kiên cố, đa số là mở cửa sau, cửa sổ để đột nhập lấy những tài sản nhỏ gọn như là vàng, tiền, điện thoại.
Thì trước tình hình đó, phòng cảnh sát hình sự kết hợp cùng công an các huyện vùng U Minh Thượng và Châu Thành để xác lập cái chuyên án đấu tranh.
Thì qua thời gian đấu tranh chuyên án thì đến đêm 17 tháng 6 thì ban chuyên án đã bố trí bắt quả tang được hai đối tượng.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Trần Văn Đầy và Trương Đức Toàn cùng chú tại huyện Vĩnh Thuận.
Tại cơ quan công an, cả hai khai nhận do không có tiền chơi game bắn cá và mua sử dụng ma túy.
Nên khi gặp nhau tại một quán.
Game ở chợ xã Vĩnh Bình Nam, cả hai rủ nhau đi trộm.
Mở rộng điều tra, ban chuyên án tiếp tục bắt giữ Lê Hoàng Cơ, Võ Khánh Linh và Trần Hoàng Phục cùng chú tại huyện Vĩnh Thuận.
Từ đầu năm 2019 đến nay, các đối tượng này còn liên kết với nhau.
Thực hiện chót lọt gần 5 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn các huyện U Minh Thượng, An Biên, An Minh và Vĩnh Thuận.
Lấy trộm nhiều tài sản như tiền, vàng, điện thoại di động, TV, loa và các loại tài sản khác đem đi tiêu thụ.
Lấy tiền sử dụng ma túy và chơi game bắn cá. Để hạn chế thấp nhất tình hình tội phạm xảy ra và đặc biệt là trộm nhập thì phòng cảnh sát hình sự cũng khuyến cáo bà con là nên có cái việc chuẩn bị gia đình của mình, cửa nẻo.
Thì phải nên chú ý. Hiện cơ quan điều tra công an huyện U Minh Thượng đang thu hồi vật chứng trả lại cho người dân.
Đồng thời thực hiện lệnh bắt tạm giam Trần Văn.
Đầy và Lê Hoàng Cơ, khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Võ Khánh Linh, Trần Hoàng Phục.
Và một số đối tượng khác có liên quan về hành vi trộm cắp tài sản.
Riêng Trương Đức Toàn là đối tượng tham gia trong tất cả các vụ trộm.
Do tại thời điểm gây án chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự nên giao cho chính quyền địa phương quản lý giáo dục.
Khoảng 6 giờ 30 phút sáng nay, tại siêu thị 90K, địa chỉ số 2 đường Hùng Vương.
Thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang, cạnh cầu vượt đường cao tốc Hà Nội Bắc Giang đã xảy ra vụ cháy lớn.
Ngọn lửa nhanh chóng lan ra toàn bộ khu kinh doanh quần áo, giày dép, thú nhồi bông, hàng tiêu dùng.
rộng khoảng 200 m hai của siêu thị.
Ngay khi xảy ra cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bắc Giang đã huy động 6 xe chữa cháy.
Chuyên dụng cùng toàn bộ cán bộ chiến sĩ của đơn vị tham gia chữa cháy.
Đến khoảng 8 giờ 45 phút, đám cháy cơ bản được dập tắt.
Theo thông tin ban đầu, siêu thị này do người Trung Quốc thuê để kinh doanh.
Hiện cơ quan chức năng địa phương đang điều tra xác định nguyên nhân và thống kê thiệt hại.
Lại thêm một cơ sở có hành vi in ấn sách lậu vừa bị cơ quan chức năng phát hiện.
Khi tiến hành kiểm tra đột xuất một cơ sở in ấn tại địa chỉ số 5 phố Tân Phong.
Phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm, đội quản lý thị trường số 28 Cục Quản lý thị trường Hà Nội.
Và công an quận Bắc Tử Liêm đã phát hiện cơ sở kinh doanh này có hành vi in ấn gần 200 đầu sách và hàng trăm đĩa CD.
Chủ cơ sở không xuất trình được bất kỳ giấy tờ nào liên quan đến hợp đồng in ấn.
Cơ sở sản xuất sách lậu mang tên Công ty Sản xuất Thương mại và Dịch vụ Huy Dương.
Do Nguyễn Văn Huy, thường trú tại Phú Xuyên, Hà Nội làm chủ kinh doanh.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng quản lý thị trường đã thu giữ gần 200 đầu sách các loại.
Với gần 10 vạn cuốn sách đã in thành phẩm và hàng trăm chiếc đĩa CD.
Cơ sở không xuất trình được bất cứ một loại chứng tử, hóa đơn nào liên quan đến việc in ấn, nhân bản sách.
Tại khu vực xưởng sản xuất, lực lượng chức năng cũng thu giữ nhiều thiết bị phục vụ hoạt động in ấn và 20 máy in.
Một là cơ sở có đăng ký kinh doanh, nhưng qua kiểm tra trên này thì hiện nay cơ sở cũng chưa xuất trình được.
Cho chúng tôi cái giấy phép mở cái địa điểm kinh doanh mới theo quy định của luật doanh nghiệp.
Qua kiểm tra thực tế thì hiện nay cơ sở chưa xuất trình được bất cứ.
Một cái loại hóa đơn chứng từ nào hay hợp đồng in ấn nào đối với lô hàng sách, nó có loại sách đang in ấn của nhân bản tại đây.
Trong số 200 đầu sách bị thu giữ, có 2 phần 3 là sách tiếng Nhật, số còn lại là sách giáo trình, từ điển, truyện, tiểu thuyết.
Các cuốn sách tiếng nước ngoài do đơn vị tự in, tự xuất bản mà không ghi nhà xuất bản.
Chỉ một số ít sách Việt Nam có ghi nhà xuất bản.
Chúng tôi sẽ phối kết hợp với các cơ quan, các đầu sách có số in lưu chiểu của các cơ quan.
Những đơn vị được phép để xem xét người ta thuê in ấn ở đây không.
Thì hiện nay chưa xuất hiện cái hợp đồng đó.
Chất lượng bên trong có đúng theo cái quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo hay không?
Cái này cũng phải xem xét lại bởi vì chỉ biết là sách lậu.
Nếu là sách lậu in nhân bản không đảm bảo tính hợp pháp thì buộc phải tiêu hủy.
Sau quá trình kiểm tra làm rõ, nếu khẳng định được đây là số sách lậu thì hệ lụy sẽ là không nhỏ.
Ảnh hưởng trực tiếp đến các nhà in ấn chính thống cũng như nhiều vấn đề về chất lượng sách khi đưa ra thị trường.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy hoạt động in ấn lậu các loại sách, giáo trình đang tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi các cơ quan chức năng tăng cường kiểm tra, giám sát, không để những ấn phẩm lậu gây ảnh hưởng đến hoạt động in ấn chính thống.
Tiếp theo, biên tập viên Ninh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các đồng chí, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk.
Nông đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Anh Vũ, sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 1, phường Nghĩa Đức, thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông về tội đánh bạc.
Đối tượng này có đặc điểm nhận dạng có nốt ruồi cách 0,5 cm trên cánh mũi phải.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Là đối tượng Huỳnh Quốc Tiến, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Thuận Nam, xã Thuận An, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Và đối tượng Nguyễn Đức Hòa, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn 7, xã Đắc Ha, huyện Đắk Glong, tỉnh Đắk Nông.
Bị công an thị xã Giang Nghĩa, tỉnh Đắk Nông ra quyết định truy nã cũng về tội đánh bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi sau đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 0.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt.
Giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.